Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 21 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Việt Nam đã có 8.669 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Hơn 4,33 triệu liều vaccine covid mười chín đã được tiêm chủng trên cả nước.
Và sáng nay ngày 21 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.787 ca mắc.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.739.